Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng những ý kiến đóng góp của các đồng chí công an lão thành đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Mong tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của các đồng chí để lực lượng Công an Nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Cũng trong sáng nay, Bộ trưởng Tô Lâm đã đến thăm chúc Tết gia đình các đồng chí Phan Văn Đáng, nguyên trưởng Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam, đồng chí Phạm Thái Bường, nguyên trưởng Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam. Bộ trưởng Tô Lâm ân cần thăm hỏi, động viên người thân gia đình.
Để các thế hệ gặp gỡ, giao lưu, thăm hỏi, đồng thời thể hiện sự tri ân của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đối với các thế hệ cán bộ công an đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã đến thăm, chúc Tết các đồng chí và gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024. Cùng tham gia đoàn có Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại các nơi đến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm đã dâng hương tưởng nhớ cố Tổng Bí thư Lê Duẩn, Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, đồng chí Trần Quốc Hương, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nguyên Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, đồng chí Mai Chí Thọ, nguyên Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, đồng chí Bùi Thiện Ngộ, nguyên Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đã tới thăm, chúc Tết đồng chí Nguyễn Minh Triết, nguyên Chủ tịch nước, đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch nước.
Nhân dịp xuân mới, Bộ trưởng Tô Lâm đã ân cần thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn người thân trong gia đình các đồng chí tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng của cha ông, góp phần trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an trân trọng cảm ơn đối với sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, khẳng định sẽ tiếp tục đóng góp cho lực lượng Công an Nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
các đồng chí nguyên lãnh đạo đảng nhà nước và thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo đảng nhà nước và thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo đảng nhà nước và thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo đảng nhà nước và thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo đảng nhà nước và thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo đảng nhà nước và thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo đảng nhà nước và thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo đảng nhà nước và thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đ
Công nghiệp quốc phòng. Việc xây dựng các quy định về tổ hợp công nghiệp quốc phòng trong dự thảo luật.
Là sự thể chế hóa nghị quyết số 08 về đẩy mạnh phát triển công nghiệp quốc phòng đến năm 2030.
Và những năm tiếp theo, Nghị quyết 44 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về chiến lược bảo vệ.
Tổ quốc trong tình hình mới và nhiều quan điểm chỉ đạo quan trọng của Đảng như xây dựng phát triển.
Công nghiệp quốc phòng an ninh, tự lực tự cường, hiện đại, lưỡng dụng, sử dụng mũi nhọn của công nghiệp quốc gia.
Chú trọng phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, nguồn lực khoa học công nghệ phục vụ cho công nghiệp quốc phòng.
Nghiên cứu kinh nghiệm quốc tế, thực hiện mục tiêu quốc gia khởi nghiệp từ phát triển công nghiệp quốc phòng.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nhấn mạnh xây dựng chính sách về tổ hợp công nghiệp quốc phòng.
Là nội dung mới quan trọng cần được nghiên cứu kỹ lưỡng, đảm bảo tính thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Tiếp thu có chọn lọc kinh nghiệm của các nước, nghiên cứu xây dựng các chính sách liên kết.
Làm cơ sở định hướng hình thành các tập đoàn, tổ hợp công nghiệp quốc phòng an ninh, giữ vị trí mũi nhọn về công nghiệp quốc phòng an ninh trên thực tế, góp phần thúc đẩy sự phát triển của công nghiệp quốc gia.
Đáp ứng yêu cầu và nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chiều nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đã về thăm tặng quà Tết Nguyên đán Giáp Thìn tại xã Tam Giang, huyện Yên Phong.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ khẳng định, Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Luôn quan tâm đến công tác xóa đói giảm nghèo, xác định đây vừa là mục tiêu, vừa là yêu cầu để phát triển bền vững.
Và đã trở thành một chủ trương lớn, một chương trình của quốc gia giàu tính nhân văn, thể hiện truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Đồng chí đề nghị chính quyền các địa phương tiếp tục quan tâm, chăm lo hơn nữa đến đời sống cho các gia đình chính sách.
Các hộ nghèo, người lao động còn gặp khó khăn trong cuộc sống.
Nhân dịp chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ gửi lời chúc tới Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân Bắc Ninh nói chung, huyện Yên Phong nói riêng đón Tết cổ truyền vui tươi, đầm ấm.
Mong muốn các gia đình tiếp tục nỗ lực vươn lên, khắc phục khó khăn, quyết tâm phấn đấu thoát nghèo, xây dựng địa phương ngày càng phát triển.
Tại chương trình, đoàn công tác đã trao nhiều phần quà thiết thực, ý nghĩa cho 65 hộ nghèo tại xã Tam Giang.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và Ban thi đua khen thưởng Trung ương.
Tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Đổi mới công tác thi đua khen thưởng trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tiến sĩ Phạm Huy Giang, trưởng ban thi đua khen thưởng Trung ương, đồng chủ trì hội thảo.
Hội thảo được kết nối trực tuyến tới điểm cầu công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hơn 90 bài viết, 15 tham luận tại hội thảo cũng đã nêu bật những kết quả 10 năm đổi mới phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc trong lực lượng công an nhân dân.
Qua đó cho thấy, Bộ Công an, Công an các đơn vị địa phương đã bám sát nội dung chỉ thị 34 ngày 7 tháng 4 năm 2014 của Bộ Chính trị.
Quyết liệt thực hiện kế hoạch số 46 của Đảng ủy Công an Trung ương để lãnh đạo chỉ đạo công tác thi đua khen thưởng trong Công an nhân dân.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc đã được tổ chức sâu rộng.
Bám sát thực tiễn thực hiện nhiệm vụ chính trị ở từng địa phương, đơn vị, gắn với cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Công tác thi đua khen thưởng đạt được nhiều kết quả tích cực, đã lan tỏa sâu rộng hình ảnh đẹp người chiến sĩ công an nhân dân.
Phát biểu tổng kết hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, đánh giá cao và trân trọng cảm ơn các nhà khoa học.
Nhà nghiên cứu trong và ngoài lực lượng công an nhân dân đã có nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc, qua đó làm rõ chủ đề hội thảo.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các cơ quan thường trực và tổ giúp việc tổng hợp, thẩm định, lựa chọn biên tập các ý kiến tham luận.
Lựa chọn những ưu điểm tồn tại, kinh nghiệm được rút ra, tạo cơ sở về mặt lý luận và thực tiễn.
Góp phần cho việc tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 34 của Bộ Chính trị khi có yêu cầu.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân cần tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, vai trò nòng cốt trong bảo đảm an ninh trật tự, hưởng ứng và thực hiện hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước.
Phong trào vì an ninh Tổ quốc, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, không ngừng tu dưỡng, rèn luyện, học tập làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, xây dựng phong cách gần dân, trọng dân, hiểu dân, có trách nhiệm với dân.
Nêu cao tinh thần phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, lúc dân cần, lúc dân khó, có công an, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.